Khán giả, sắp chuyển sang đông, mấy ngày nay ra đường vào lúc sáng sớm thì quý vị đã có thể cảm nhận.
đừng quên bổ sung nước kem dưỡng ẩm dưỡng thể và vệ sinh bụi họng